Hiện nay chính phủ đang có rất nhiều chính sách khuyến khích nhằm thúc đẩy và hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp.
Nhưng theo Ngân hàng Thế giới thì chỉ số gia nhập thị trường của Việt Nam vẫn thấp.
Mới đây, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã đề xuất bỏ phí môn bài để góp phần giảm chi phí.
Thời gian cho doanh nghiệp gia nhập thị trường.
Tuy nhiên, đề xuất này vẫn đang có những ý kiến khác nhau.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Nó tạo ra một bước thủ tục và quan trọng nữa là nó tạo ra chi phí cho người thành lập doanh nghiệp.
Bởi vì người ta phải nộp ngay khi bước vào hoạt động kinh doanh.
Chính vì vậy mà tính cái chi phí phải nộp trên GDP bình quân đầu người thì Việt Nam vẫn là cao so với thế giới.
Như vậy cái này làm cho cái chỉ số mà gia nhập thị trường Việt Nam là được đánh giá rất thấp.
Theo VCCI, trong bối cảnh nhà nước đang thúc đẩy việc thành lập doanh nghiệp mới.
Bảo đảm quyền tự do kinh doanh của người dân.
Cắt giảm các chi phí.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp hoạt động thuận lợi.
Thì việc thu lệ phí môn bài ngay khi bước vào kinh doanh đã đi ngược lại với chủ trương và tinh thần này.
Theo các chuyên gia về thuế, bản chất của các khoản lệ phí là thu để phục vụ cho hoạt động quản lý nhà nước.
Và phí môn bài được thu để phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Trong bối cảnh ngân sách còn khó khăn như hiện nay.
Thì đề xuất này được xem là chưa đúng thời điểm và có thể dẫn đến thiếu công bằng.
Nếu bỏ cái lệ phí môn bài.
Thì như vậy vô hình chung sẽ buộc phải tăng thu các khoản khác.
Ví dụ tăng thu thuế để bù vào cho cái hoạt động quản lý nhà nước đối với lĩnh vực đó.
Và điều này có nghĩa là những người mà không kinh doanh cũng sẽ phải tăng mức thuế lên.
Để bù vào cho phần những người kinh doanh và như vậy là không phù hợp.
Theo tính toán của Bộ Tài chính, nếu số lượng tổ chức cá nhân, hộ gia đình tham gia khởi sự trong năm 2019.
Tương đương với con số khoảng 147.209 tổ chức của năm 2018.
Thì với quy định miễn lệ phí môn bài, dự kiến số thu ngân sách nhà nước giảm khoảng 200 tỷ đồng.